Hôm nay 30 tháng 11 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương tổ chức hội nghị thông qua dự thảo nghị quyết lãnh đạo nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Và công tác xây dựng Đảng bộ quân đội năm 2021, báo cáo tổng kết thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn hai mươi.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2021 và xem xét thông qua một số nội dung theo chương trình làm việc của Quân ủy Trung ương.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương. Cùng dự còn có đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cùng các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương và đại diện lãnh đạo một số cơ quan trung ương.
Báo cáo trung tâm và các ý kiến phát biểu tại hội nghị đều thống nhất khẳng định.
Năm 2020, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực diễn biến phức tạp, có nhiều khó khăn thách thức.
Song dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý, điều hành của nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, cấp ủy, chỉ huy các cấp.
Luôn đoàn kết thống nhất, chủ động sáng tạo, bám sát thực tiễn, đề cao trách nhiệm lãnh đạo chỉ đạo toàn quân.
Phấn đấu hoàn thành toàn diện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, một số nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Quân đội thực hiện tốt chức năng đội quân chiến đấu, đội quân công tác và đội quân lao động sản xuất.
Đặc biệt đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tham gia phòng chống đại dịch covid mười chín.
Khắc phục hậu quả thiên tai, bão lũ, cứu hộ, cứu nạn, bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Trong mọi tình huống gian khổ hiểm nguy, cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn có mặt kịp thời.
Sẵn sàng hy sinh quên mình, giúp dân vượt qua khó khăn hoạn nạn, bản chất cách mạng, hình ảnh.
Bộ đội Cụ Hồ ngày càng tỏa sáng, được Đảng, Nhà nước, nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Các hoạt động đối ngoại quốc phòng trong năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc được hoàn thành tốt.
Góp phần nâng cao vị thế, uy tín, hình ảnh của đất nước và quân đội nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Năm 2021, toàn quân quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11, tập trung xây dựng Đảng bộ quân đội trong sạch.
Vững mạnh, mẫu mực tiêu biểu, lãnh đạo thực hiện tốt phương hướng, mục tiêu, chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp ngay từ năm đầu nhiệm kỳ.
Trọng tâm là các mục tiêu chủ yếu được xác định trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân đội lần thứ 11.
Phấn đấu hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Quân ủy Trung ương thống nhất cao với các nhóm nhiệm vụ, giải pháp nêu trong báo cáo của Bộ Quốc phòng.
Đồng thời yêu cầu cấp ủy, tổ chức đảng các cấp, cơ quan, đơn vị tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ tham mưu.
Với Đảng, Nhà nước về công tác quân sự, quốc phòng, thực hiện hiệu quả các chiến lược.
Nghị quyết, kết luận, đề án, luật đã ban hành, triển khai thực hiện tốt Luật Biên phòng Việt Nam.
Nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Bộ Quốc phòng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ban bộ ngành trung ương, địa phương, lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác quốc phòng, phát huy sức mạnh tổng hợp, huy động, sử dụng có hiệu quả.
Các nguồn lực xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh, thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống.
Khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, sự cố môi trường, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Khắc phục hậu quả sau chiến tranh, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an và các lực lượng.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.